Xin kính chào quý vị và các bạn.
Ngày hôm nay vẫn là một ngày hanh khô và nắng nhiều.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Nhưng đêm nay thì thời tiết sẽ có sự thay đổi.
Không khí lạnh tăng cường với tác động của các sóng lạnh khô.
Nên trời rét về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất.
Phổ biến là từ 14 đến 17 độ.
Có nơi thuộc vùng núi sẽ là dưới 13 độ.
Còn ban ngày trời duy trì trạng thái là không mưa, có nắng.
Với nhiệt độ ngày mai là từ 22 đến 25 độ.
Hai ngày sau đó, nhiệt độ là từ 20 cho đến 23 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Cũng vẫn duy trì kiểu thời tiết là ít mưa.
Nhiệt độ ban đêm tiếp tục giảm thêm do hiện tượng phát xạ nhiệt.
Nhiệt độ thấp nhất có thể xuống mức là từ 11 đến 14 độ.
Vùng núi cao có nơi là dưới 10 độ.
Ban ngày hưởng nắng nhẹ với nhiệt độ phổ biến là từ 21 đến 24 độ.
Điều đáng lưu ý là độ ẩm ban ngày khá thấp.
Giảm xuống mức là từ 35 đến 45.
Thời tiết hanh khô.
Do vậy bà con chú ý hiện tượng cháy nổ.
Trái ngược với trạng thái khô hanh tại miền Bắc.
Khu vực miền Trung lại vẫn tiếp diễn mưa lớn.
Trong đó các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vùng mưa tập trung tại phía nam khu vực.
Ở phía Bắc Trung Bộ ít mưa hơn.
Do đó mà nhiệt độ trong ngày mai cũng có sự phân hóa.
Nhiệt độ cao nhất ở phía Bắc là từ

Và 2 ngày sau, nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 22 đến 25 độ.
Các tỉnh thành còn lại của miền Trung.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa rông lớn vẫn tiếp diễn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét.
Mưa đá cũng như là gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 1 tháng 12, mưa ở các khu vực trên.
Có xu hướng giảm dần.
Nhiệt độ ổn định trong ngưỡng là từ 24 đến 27 độ.
Có nơi còn cao hơn trong 3 ngày tới.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của rìa phía bắc rãnh xích đạo.
Nên trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
sao đến ngày một mười hai
1 tháng 12, mưa trên khu vực cũng có xu hướng giảm dần.
Nhiệt độ phổ biến là từ 24 đến 27 độ.
Thời tiết chuyển tốt dần lên.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng không ngoại lệ.
Mưa rông vẫn còn xảy.
Ra ở nhiều nơi.
Thậm chí là nguy cơ ngập úng là rất cao.
Do lượng mưa lớn chút xuống trong cùng một thời điểm.
tuy nhiên cũng từ ngày một mười hai
1 tháng 12, mưa rông sẽ giảm dần.
Và thời tiết có xu hướng thuận lợi hơn.
Cho các hoạt động dân sinh.
nhiệt độ trong ba ngày tới đều ở ngưỡng là từ hai mươi chín cho đến ba mươi hai độ